Kim Thảo xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức hội nghị triển khai công tác xây dựng công an phường kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Và xã, phường, thị trấn, cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2024.
Thượng tá Lương Đức Minh, Phó Giám đốc Công an tỉnh chủ trì hội nghị.
Năm nay, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Công an tỉnh đã rà soát và đăng ký thực hiện xây dựng 24 công an phường kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Trong đó thành phố Vũng Tàu có 14 đơn vị, thành phố Bà Rịa có 6 đơn vị và thị xã Phú Mỹ có 3 đơn vị. Đồng thời chuẩn bị sẵn các điều kiện để xây dựng công an các phường còn lại vào năm 2025.
Bên cạnh đó xây dựng hai phường, phường 2 thành phố Vũng Tàu, phường Hát Dịch thị xã Phú Mỹ, hai thị trấn là Ngãi Giao huyện Châu Đức và Đất Đỏ huyện Đất Đỏ.
Ba xã là Bầu Lâm huyện Xuyên Mộc, Tân Hưng thành phố Bà Rịa và An Nhất huyện Long Điền.
Hai doanh nghiệp là công ty cảng dịch vụ dầu khí PTSC, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ du lịch Nguyễn Hà và hai cơ quan Đài Phát thanh và Truyền hình, Phòng Giáo dục Đào tạo Bà Rịa.
Điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm hai nghìn hai mươi bốn.
Trong năm 2023, Công an tỉnh đã triển khai thành công xây dựng thí điểm Công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị tại hai phường là Công an phường 1 thành phố Vũng Tàu và Công an phường Phước Trung thành phố Bà Rịa.
Đã khẳng định được quyết tâm chính trị cao của cả hệ thống chính trị, sự chủ động tích cực quyết liệt của lực lượng công an, sự quan tâm phối hợp chặt chẽ của các ngành, các tổ chức chính trị xã hội và nhân dân tại hai địa phương thực hiện thí điểm.
Khẳng định chủ trương đúng đắn của Bộ Công an nhằm hướng tới mục tiêu là nâng cao chất lượng toàn diện các mặt công tác của công an phường, thực sự tạo môi trường văn minh an toàn cho nhân dân.
Trong những ngày cuối tuần, Đoàn Thanh niên Công an Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tăng cường đoàn viên thanh niên khối phòng ban xuống địa bàn cơ sở, thực hiện các công trình phần việc thanh niên ý nghĩa, góp phần phòng ngừa tội phạm.
Đoàn công an quận 1 đã phối hợp với chi đoàn phòng an ninh điều tra, đoàn công an 10 phường cùng đoàn phường, lực lượng thanh niên xung phong, bảo vệ dân phố và bà con nhân dân 10 phường trên địa bàn quận 1.
Đồng loạt ra quân bóc gỡ các sản phẩm quảng cáo sai quy định tại các tuyến đường quanh trụ sở nhà nước.
Những trục đường chính, phụ của từng phường nhằm đảm bảo an ninh trật tự và chỉnh trang mỹ quan đô thị quận 1.
Kết quả đã bóc gỡ gần 1.550 sản phẩm quảng cáo sai quy định, đồng thời vận động các hộ dân, tổ trưởng khu phố tuyên truyền rộng rãi việc thường xuyên bóc gỡ quảng cáo sai quy định xung quanh nhà.
Qua hoạt động nhỏ hàng tuần nhưng ý nghĩa lớn này, đoàn thanh niên công an quận 1 mong muốn lan tỏa và thể hiện được tinh thần xung kích, tình nguyện của đoàn viên, thanh niên.
Trong công cuộc xây dựng thành phố văn minh, sạch đẹp, nghĩa tình, xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Công an quận Phú Nhuận, Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Phú Nhuận cùng các đơn vị chức năng và đoàn thể địa phương.
Tổ chức Ngày hội an toàn giao thông lần thứ hai với chủ đề Thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn trên địa bàn.
Nội dung chính của ngày hội là phần thi sân khấu thu hút sự tham gia của 24 đội với hơn 200 thí sinh và cổ động viên.
Sau khi xem phim ngắn tuyên truyền về luật giao thông đường bộ đường sắt và trải nghiệm một số nội dung trong phần hướng dẫn đào tạo lái xe an toàn.
Các đội bước vào tranh tài tìm hiểu kiến thức pháp luật về giao thông đường bộ đường sắt với hai vòng thi, đoán ý đồng đội và xử lý tình huống.
Nằm giữa thung lũng, bao quanh là núi cao nên nhiều năm nay, đồng bào người Dao thôn Lùng Vùi, xã Thượng Sơn, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang không có sóng điện thoại.
Là thế hệ trẻ khá thông thạo về điện thoại thông minh.
Chị Sình Thị Mỹ đã tích hợp đầy đủ thông tin giấy tờ trên phần mềm VNeID.
Cảm nhận rõ sự thuận tiện từ hơn một năm trở lại đây.
Các thủ tục hành chính đều được chị thực hiện trên cổng dịch vụ công quốc gia. Tích hợp cái điểm danh điện tử này được thuận lợi rất là nhiều cho người dân, vì trước đây thì.
Phải cầm giấy tờ đầy đủ đi và rất không thuận lợi mấy, nhưng là bây giờ đã được tích hợp định danh điện tử như này rất là thuận lợi rất nhiều ạ. Việc quan trọng nhất là cái công tác tuyên truyền, vận động người dân.
Để hiểu và nắm bắt được cái chủ trương của Chính phủ.
Trong cái việc chuyển đổi số và thực hiện cái đề án 06.
Phối hợp với các ngành để đồng bộ dữ liệu.
Vào cái dữ liệu dân cư để thực hiện cái dịch vụ công trực tuyến. Bên.

việc quan trọng nhất là công tác tuyên truyền vận động người dân để hiểu và nắm mắt được chủ trương của chính phủ
trong việc truyền vận động người dân để hiểu và nắm mắt được chủ trương của chính phủ
Cho biết theo quy định của luật quản lý thuế về các trường hợp được khoanh nợ tiền thuế.
Tại khu liên hợp thể thao quốc gia Mỹ Đình.
Thì đây không thuộc trường hợp được khoanh tiền thuế nợ và không tính tiền chậm nộp.
Do vậy, Bộ Tài chính cho biết cơ quan thuế không có căn cứ để thực hiện việc khoanh nợ.
Không tính tiền chậm nộp đối với các khoản tiền thuế, tiền thuê đất còn nợ của khu liên hợp.
Theo kiến nghị của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổng số tiền nợ thuế của khu liên hợp thể thao quốc gia Mỹ Đình.
Đến hết tháng 11 năm ngoái là 941,7 tỷ đồng, trong đó tiền thuê đất là 475,2 tỷ đồng.
Thuế thu nhập doanh nghiệp là 7,2 tỷ đồng, tiền chậm nộp là 458,2 tỷ đồng.
Tiền phạt vi phạm hành chính là 974 triệu đồng.
Khu Liên hợp Thể thao Quốc gia Mỹ Đình đang trong thời gian bị Cục Thuế.
Thành phố Hà Nội cưỡng chế nợ thuế bằng biện pháp trích tiền từ tài khoản.
Và ngừng sử dụng hóa đơn.
Khu Liên hợp Thể thao Quốc gia Mỹ Đình là đơn vị sự nghiệp trực thuộc Cục Thể thao.
Thời gian qua, đơn vị này cho thuê đất và dịch vụ tại đây để có tiền trả lương.
Cho cán bộ nhân viên và duy tu bảo dưỡng công trình.
Nhưng trong quá trình tự chủ tài chính đã để xảy ra nhiều sai phạm nghiêm trọng.
Những năm vừa qua, Cục Thuế thành phố Hà Nội đã nhiều lần cưỡng chế hóa đơn.
Phong tỏa tài khoản của khu liên hợp vì số tiền nợ khổng lồ này.
Do không có khả năng trả nợ, số nợ của khu liên hợp ngày càng tăng lên do chậm nộp.
Về vụ nợ thẻ 8,8 tỷ đồng, Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu.
Exim Bank cho biết ngân hàng sẽ thống nhất một số lãi nhất định với khách hàng.
Để đảm bảo hài hòa lợi ích giữa hai bên.
Dứt khoát không có chuyện ngân hàng thông báo nợ 8,8 tỷ đồng là sẽ thu đủ 8,8 tỷ đồng.
Do khách hàng nợ thẻ quá hạn 11 năm, về quy trình xử lý nợ thông thường.
Cán bộ xử lý nợ sẽ phải căn cứ vào tình hình để đề xuất cấp lãnh đạo mức thu phí và lãi.
Trước khi làm việc với khách hàng.
Tuy nhiên, đối với trường hợp khách hàng này thì cán bộ xử lý nợ đã xử lý tương đối máy móc.
Không thông báo tới lãnh đạo mà đã trực tiếp thông báo tới khách hàng, gây ra bức xúc.
Liên quan đến vụ việc này, Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm cho biết.
Đây là cách tính lãi kép.
Trong tất cả các giao dịch thì riêng giao dịch thẻ tín dụng có nhiều đơn vị tính lãi như vậy.
Còn đối với các giao dịch thông thường khác thì quy định không được tính lãi kép.
Về phương hướng sắp tới, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chỉ đạo các chi nhánh.
Tổ chức tín dụng rà soát lại các chủ thẻ khách hàng với các chủ thẻ lâu không giao dịch.
Lâu không sử dụng hoặc phát sinh trường hợp tương tự như vụ việc nói trên.
Từ đó ngân hàng sẽ kịp thời làm việc với khách hàng để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp giữa các bên.
Chuyển sang một thông tin khác, Bộ Công Thương vừa có văn bản hỏa tốc về việc thực hiện quy định.
Về hóa đơn điện tử và cung cấp dữ liệu hóa đơn điện tử đối với hoạt động kinh doanh bán lẻ xăng dầu.
Bộ Công Thương đề nghị các thương nhân kinh doanh xăng dầu chấp hành đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng cũng giao cho các địa phương phối hợp chặt chẽ với Bộ Công Thương, Bộ Tài chính.
Để chỉ đạo lực lượng chức năng xem xét xử lý các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Đến hết ngày 31 tháng 3 không thực hiện quy định về hóa đơn điện tử.
Kể cả việc tạm yêu cầu dừng hoạt động kinh doanh và thu hồi giấy phép.
Giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Bộ Công Thương đề nghị các thương nhân kinh doanh xăng dầu lập hóa đơn điện tử.
Đối với hoạt động kinh doanh bán lẻ xăng dầu, đặc biệt là trong việc lập hóa đơn điện tử.
Tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu cho các khách hàng theo từng lần bán hàng.
Tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu và cung cấp dữ liệu hóa đơn điện tử theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, 2 tháng đầu năm nay.
Toàn tỉnh Khánh Hòa đã có 279 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
Tăng gần 31% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, thời điểm này cũng ghi nhận toàn tỉnh có hơn 1.000 doanh nghiệp đăng ký tạm ngừng hoạt động.
Tăng gần 30% so với cùng kỳ năm trước.
Điều này cho thấy nền kinh tế dù có tăng trưởng.
Song, những thách thức từ xung đột leo thang, thương mại toàn cầu yếu.
Lãi suất cao hay các thảm họa khí hậu toàn cầu gia tăng vẫn là thách thức lớn.
Chính vì vậy, để có thể thích ứng với những biến động về chính trị và địa chính trị.
Và những khó khăn đang đối diện thì các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Đang phải chủ động tái cấu trúc để có thể nâng cao năng lực cạnh tranh, hướng tới phát triển xanh và bền vững.
Sau nhiều năm tham gia vào hoạt động sản xuất, chế biến và tiêu thụ mía đường cho bà con nông dân.
2 năm nay, doanh nghiệp này đã chủ động chuyển đổi mô hình hoạt động.
Từ doanh nghiệp nông nghiệp sản xuất thuần túy sang doanh nghiệp cung cấp giải pháp nông nghiệp công nghệ cao điển hình.
Mô hình quản lý kinh tế nông nghiệp thông minh tích hợp sản xuất, xuất nhập khẩu, thương mại dịch vụ nông nghiệp.
Với sự hỗ trợ của công nghệ hiện đại, tạo nền tảng phát triển bền vững cho công ty lẫn người trồng mía.
Hiệu quả của mô hình sản xuất kinh doanh mới không chỉ giúp đường ở Khánh Hòa xuất khẩu được.
Mà nhu cầu của người dân cũng đã tăng lên khá nhiều so với trước.
hiệu quả của mô hình sản xuất kinh doanh mới cũng giúp đường ở khánh hòa xuất khẩu đường
Thì năng suất bình quân đã tăng lên trên 62 tấn. Thực tế cho thấy, trước ảnh hưởng nghiêm trọng của đại dịch COVID-19 cùng với những biến động khó lường của nền kinh tế thế giới,
Đã khiến nhiều chuỗi cung ứng bị đứt gãy, nhu cầu thị trường ngày một giảm sút.
Đây cũng là nguyên nhân lý giải vì sao số lượng doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động và rút lui khỏi thị trường tăng nhanh trong những năm gần đây.
Đặc biệt tại Khánh Hòa, với hơn 95% doanh nghiệp nhỏ và vừa đã cho thấy sức chống chịu còn khá hạn chế.
Khả năng quản trị các yếu tố rủi ro cũng như xây dựng kế hoạch để vượt qua thách thức chưa được đầu tư tương xứng.
Nhằm tạo lợi thế cạnh tranh, nhiều doanh nghiệp trong tỉnh chủ động cơ cấu lại tổ chức, giảm nhân sự.
Đồng thời liên kết với những doanh nghiệp lớn để nâng cao chất lượng và đa dạng hóa các dòng sản phẩm.
Tập trung đẩy mạnh quảng bá sản phẩm thông qua các hình thức truyền thống và hiện đại, nhất là quảng bá sản phẩm trên mạng xã hội.
Chúng ta theo con đường chuyển đổi xanh thì có những cái nguồn, những cái quỹ đầu tư của nước ngoài hiện nay là cũng.
Có thể chính phủ chúng ta cũng kêu gọi đưa vô để hỗ trợ cho các doanh nghiệp nào để có một cái sự chuyển đổi để chúng ta thực hiện.
Thì đây là những cái bước mà doanh nghiệp Trí Tín đang làm, chúng tôi đang làm.
Và để làm cái này thì không phải đơn giản đâu, là chúng ta phải xây dựng cho được cái nhật ký bảo phát triển bền vững.
Hiện tại thì đối với các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ thì cái năng lực cạnh tranh.
Cái khả năng cạnh tranh với các công ty lớn hiển nhiên nó có hạn chế.
Như vậy, cái sức mạnh của các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ ở địa phương á, chính là khả năng tiếp cận và tận dụng được cái thị trường ở chính địa phương của mình.
Như vậy, để đi những bước xa hơn thì họ cần đi những bước gần, họ cần đi những bước nhỏ.
Thay vì là nghĩ đến câu chuyện trước gì hết mà nghĩ đến câu chuyện xuất khẩu.
Hoặc là gia tăng cái chất lượng sản phẩm để đạt những cái tiêu chuẩn quốc tế để đưa đi nước ngoài, vân vân.
Thì thay vì như vậy, họ tập trung vào chính cái khu vực địa phương của mình.
Theo các chuyên gia kinh tế, để nắm bắt các cơ hội phát triển trong năm 2024 và những năm tiếp theo.
Nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp là vấn đề mấu chốt gắn liền với quá trình tái cấu trúc doanh nghiệp.
Tuy nhiên, trong giai đoạn phát triển mới này, năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp gắn với tư duy phát triển bền vững.
Các yếu tố môi trường, xã hội và quản trị tốt, gọi tắt là ESG, cần được đưa vào chiến lược phát triển.
Ngoài ra, yếu tố quản trị, văn hóa doanh nghiệp và đạo đức kinh doanh cũng được xem là nền tảng khi tái cấu trúc doanh nghiệp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao vừa phát động cuộc thi với dự án khởi nghiệp xanh lần thứ 10 năm 2000.
Nhằm hỗ trợ xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp trong cả nước.
Chương trình Khởi nghiệp xanh được thiết kế để phát triển khả năng kinh doanh nông nghiệp, công nghiệp thực phẩm của các nông dân trẻ.
Tăng cường đội ngũ doanh nhân theo hướng kinh tế xanh phát triển bền vững.
Khuyến khích sự đổi mới sáng tạo trong các lĩnh vực của nền kinh tế xanh, tạo tác động xã hội.
Sau gần 11 năm triển khai chương trình khởi nghiệp xanh và 9 lần tổ chức cuộc thi dự án khởi nghiệp nông nghiệp đổi mới sáng tạo.
Trung tâm Nghiên cứu Kinh doanh và Hỗ trợ Doanh nghiệp đã xây dựng được hệ sinh thái khởi nghiệp trong cả nước.
Với gần 1.000 mô hình khởi nghiệp, giúp các doanh nông trẻ tự tin khởi nghiệp trong nhiều lĩnh vực nông nghiệp.
Muốn phát triển bản thân, tạo sinh kế cho gia đình và cộng đồng.
Cũng như phát triển nhiều sản phẩm hay tốt cho sức khỏe, bảo vệ môi trường thiên nhiên.
Đồng thời góp phần đáng kể trong việc giải quyết việc làm ở nông thôn thành thị, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đối tượng tham gia cuộc thi khởi nghiệp xanh gồm các cá nhân tập thể trên phạm vi cả nước.
Có ý tưởng sản phẩm dịch vụ, dự án khởi nghiệp nhằm bảo tồn văn hóa sản phẩm địa phương.
Góp phần phát triển và nâng cao giá trị từ tài nguyên bản địa.
Các nhóm nghiên cứu phát triển sản phẩm và đổi mới mô hình kinh doanh nông sản trong các doanh nghiệp.
Các mô hình thực hành kinh tế tuần hoàn, kinh tế xanh.
Các dự án này phải có yếu tố mới, phát triển hoàn thiện hơn so với dự án đã tham gia các kỳ thi trước.
Không giới hạn độ tuổi, giới tính, dân tộc, địa phương.
Mùa gió chướng, lượng mưa thấp, thời tiết nắng gắt, phạm vi mặt bằng rộng lớn và trống trải.
Là những yếu tố hình thành các cơn lốc xoáy dẫn đến phát tán bụi từ đại công trường sân bay Long Thành.
Ra ngoài phạm vi công trường, làm cho khu dân cư bị ảnh hưởng.
Tổng công ty Hàng không Việt Nam ACV, chủ đầu tư dự án sân bay Long Thành.
Đã có thông cáo báo chí thông tin về việc bụi phát tán từ công trường sân bay Long Thành ra khu dân cư.
Theo ACV, dự án sân bay Long Thành được triển khai trên một diện tích rất rộng lớn.
Kết hợp các đặc thù về điều kiện khí hậu thổ nhưỡng và tính chất cơ lý của tầng đất tự nhiên khu vực.
Triển khai dự án các yếu tố bất lợi.
Tháng 3 là mùa gió chướng, lượng mưa thấp, gần như không có mưa từ tháng 1 đến tháng 3.
Thời tiết nắng gắt, trong khi phạm vi mặt bằng của sân bay Long Thành rộng lớn và trống trải 5.000 hectare.
Những yếu tố trên đã hình thành các cơn lốc xoáy. Đây là nguyên nhân chính dẫn đến việc phát tán bụi ra ngoài phạm vi công trường.
Cũng theo ACV, trong giai đoạn 1, dự án sân bay Long Thành sẽ sang nền, đào đắp vận chuyển đất khoảng 115 triệu mét khối.
Qua đó bóc tách hoàn toàn 2.532 hectare.
Việc bóc toàn bộ lớp phủ thảm thực vật để lộ lớp đất mặt giữa thời tiết nắng nóng.
Bên cạnh đó, lớp đất ở đây có đặc thù là khi mưa thì rất nhão và lầy, khi khô hanh thì lại rất cứng, hình thành lớp đất mặt khô, dễ tơi và bốc bụi.
Trong năm 2023 vừa qua thì các ngân hàng tại thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố và các quận huyện tổ chức thành công 34 hội nghị kết nối.
Qua đó giải ngân cho vay trên 633.000 tỷ đồng đối với gần 177.000 khách hàng, tăng 11% so với năm.
2022, với mục tiêu là tiếp tục hỗ trợ doanh nghiệp kịp thời có nguồn vốn hoạt động sản xuất kinh doanh ngay từ những tháng đầu năm.
Thì ngành ngân hàng đã giải ngân trên 10% tổng quy mô vốn đăng ký cho các doanh nghiệp trên địa bàn.
Tại hội nghị kết nối ngân hàng doanh nghiệp hỗ trợ doanh nghiệp hợp tác xã hộ kinh doanh lĩnh vực nông nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh năm 2024.
Chi nhánh Agribank đã ký kết hỗ trợ 19 khách hàng với tổng dư nợ 557,2 tỷ đồng, với lãi suất cho vay thấp hơn từ 2,5 đến 3% so với lãi suất thông thường.
Qua đó chủ động triển khai kịp thời các giải pháp hỗ trợ người dân doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn về vốn.
Phục hồi sản xuất kinh doanh theo đúng chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và Ngân hàng Nhà nước.
Trong năm 2024 thì Agribank nhánh Củ Chi cũng là quán triệt các chỉ đạo của Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước cũng như là của trụ sở chính.
Trong việc tiếp tục đồng hành cùng với khách hàng và doanh nghiệp trong đầu tư vốn và phục vụ các chính sách tín dụng cho khách hàng.
Cụ thể là cũng đã tham gia các chương trình tín dụng ưu đãi.
Với của Agribank phát động hỗ trợ cho khách hàng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Rồi khách hàng tài trợ các khách hàng tiếp tục tài trợ các dự án đầu tư cho khách hàng doanh nghiệp.
Đồng hành với Ủy ban nhân dân thành phố trong việc là thực hiện cái chương trình ưu đãi là chương trình OCOP.
Và một số các chương trình vẫn tiếp tục là ưu tiên dành nguồn vốn là khoảng 70% trên tổng cái cơ cấu đầu tư vốn.
Để mà đầu tư cho lĩnh vực 5 nhóm đối tượng ưu tiên.
Việc đưa ra gói hỗ trợ với quy mô và số tiền cụ thể.
Sẽ giúp các doanh nghiệp chủ động về nguồn vốn, chủ động về kế hoạch trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đồng thời đảm bảo lãi suất ổn định, hạn chế sự ảnh hưởng khi lãi suất thị trường biến động.
Qua đó củng cố quan hệ ngân hàng khách hàng và thúc đẩy doanh nghiệp phát triển.
Vốn là mình tự có nhưng mà mình thiếu thêm thì ngân hàng cho mình vay thêm.
Để mạnh dạn để đầu tư, để sản xuất ra những mặt hàng mình có tiêu thụ để kịp thời.
Lãi suất một năm là 5% một năm, thấp như vậy tôi mới mạnh dạn để đầu tư.
Theo lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, trong năm nay.
Ngành ngân hàng trên địa bàn sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các sở.
Ban ngành và chính quyền địa phương để mở rộng hiệu quả chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Trong đó chủ động nghiên cứu gắn kết, lồng ghép các cơ chế chính sách đặc thù.
Trong các lĩnh vực của nền kinh tế tp hcm để phối hợp xây dựng triển khai thêm các chương trình tín dụng ưu đãi.
Phù hợp với nhu cầu của doanh nghiệp và người dân trên địa bàn.
Có thể nói cái chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp với cái tiêu chí là hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Bao gồm giải ngân gói tín dụng ưu đãi và thực thi cơ chế chính sách về tiền tệ tín dụng của ngân hàng trung ương.
Vì vậy nó rất có ý nghĩa, có thể nói là tác động trực tiếp hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Thông qua việc giải ngân cái gói tín dụng với cái tiêu chí là giảm lãi suất cho vay.
Cơ cấu lại nợ, giữ nguyên nhóm nợ cho doanh nghiệp, cho vay mới với lãi suất thấp.
Hoặc là tăng hạn mức tín dụng cho doanh nghiệp và cho vay xuất khẩu.
Vì vậy thì với việc kết nối ngân hàng doanh nghiệp thông qua việc giải ngân các gói tín dụng ưu đãi này.
Ký kết trực tiếp tại hội nghị cũng như là cho vay nó mang lại hiệu quả thiết thực cho doanh nghiệp.
Giúp doanh nghiệp giảm chi phí hoạt động cũng như là giảm bớt áp lực trả nợ vay.
Từ đó duy trì ổn định và tăng trưởng.
Đây là cách làm đã được thực hiện trong nhiều năm qua, đem lại hiệu quả rất thiết thực cho doanh nghiệp.
Và được cộng đồng doanh nghiệp đánh giá cao.
Qua đó cũng đảm bảo chương trình làm thật giải ngân thật.
Doanh nghiệp được hỗ trợ vốn lãi suất có điều kiện tăng trưởng và phát triển.
Chính điều này đã góp phần cho chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Trở thành giải pháp hàng năm của ngành ngân hàng để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân quận 3 thành phố Hồ Chí Minh tổ chức bàn giao mặt bằng làm tuyến metro số 2.
Bến Thành Tham Lương cho Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính tới hiện tại thì tỷ lệ mặt bằng được giao đến nay đã đạt 80%.
Tại buổi lễ, quận đã bàn giao 57 mặt bằng cho Ban quản lý đường sắt đô thị thành phố.
Để triển khai dự án theo tuyến độ chung.
Theo Ủy ban Nhân dân quận 3, tuyến metro số 2 đi qua địa bàn quận có 4 nhà ga gồm.
Tao Đàn, Dân Chủ, Hòa Hưng và Lê Thị Riêng.
Trên địa bàn quận có 112 trường hợp, 95 hộ gia đình, cá nhân và 17 tổ chức.
Bị ảnh hưởng thuộc địa bàn 5 phường.
Trong đó có 43 trường hợp thu hồi toàn bộ và 69 trường hợp thu hồi một phần.
Tổng diện tích đất để thực hiện dự án hơn 26.000 m hai, bồi thường giải phóng mặt bằng khoảng 7.166 m hai.
Đến nay, quận 3 đã ban hành quyết định thu hồi đất, quyết định phê duyệt phương án bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư cho 108 trường hợp, chi trả hơn 661 tỷ đồng tiền bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư cho 14 tổ chức, 57 hộ dân.
Mặt bằng quận đã tiếp nhận đạt tỷ lệ 80.
Đối với các hộ chưa bàn giao mặt bằng, quận sẽ tiếp tục tháo gỡ tranh chấp, thủ tục liên quan.
Đồng thời tuyên truyền, vận động, đối thoại thuyết phục các hộ dân sớm chấp hành chủ trương.
Số mặt bằng còn lại, quận phấn đấu bàn giao trước 30 tháng 4.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận 3 cho biết, quận cố gắng đảm bảo quyền lợi cho người dân có đất bị thu hồi.
Và sớm bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư để dự án triển khai đúng tiến độ.
Khu di tích lịch sử địa đạo Củ Chi, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức thành công tour đêm Trăng Chiến khu.
Thu hút du khách tham gia.
Đây là lần đầu tiên tour này được triển khai và đón khách du lịch kể từ khi ra mắt vào tháng 8 năm 2022.
Tham dự tour đêm trăng chiến khu lần này có sự tham dự của bà Nguyễn Thị Lệ, Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hcm, đồng chí Nguyễn Phước Lộc, Phó Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Tour đêm trăng chiến khu mang đậm hình ảnh của ánh trăng, tái hiện cuộc sống và sinh hoạt của người dân Củ Chi.
Trong giai đoạn giải phóng từ năm 1961 đến năm 1964.
Chương trình diễn ra từ 18 h đến 20 h.
Phút với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Khách tham quan được trải nghiệm những cảnh quan đặc trưng như sa bàn.
Phim 3D tái hiện trận càn Xê-đơ-phôn cũng như hoạt cảnh của người dân tham gia đào địa đạo.
Đang lát dưới ánh trăng, thanh niên đăng ký tòng quân đánh giặc, làm ruộng và giã gạo.
Cảnh trai gái hò đối đáp nhau trên đồng ruộng và hình ảnh văn công biểu diễn phục vụ bộ đội.
Du kích và người dân trong tiếng bom, tiếng pháo và tiếng máy bay địch.
Nội dung chính của chương trình tập trung vào cảnh đoàn văn công huyện Củ Chi.
Về biểu diễn phục vụ người dân, du kích, bộ đội sẽ mang lại cho du khách những cảm xúc khó phai.
Khi xem những tiết mục biểu diễn của các nghệ sĩ trên sân khấu dã chiến.
Với cảnh trí đơn sơ dưới ánh sáng ánh trăng xuyên qua kè lá và ánh đèn măng sông.
Nhưng cũng đủ sức lôi cuốn người xem qua những bản nhạc kháng chiến sôi động.
Hòa cùng âm thanh của những nhạc cụ đơn sơ nhưng hừng hực khí thế cách mạng.
Thôi thúc lòng người, hay những bài vọng cổ và chọc cải lương với nội dung sâu lắng.
Cùng sự thể hiện lời ca chân chất, đơn giản, ngọt ngào của các nghệ sĩ.
Được biết, đây là sản phẩm du lịch mới hứa hẹn sẽ mang đến những trải nghiệm mới lạ.
Cho du khách và những cảm nhận khó quên khi tham dự chương trình.
Trang ẩm thực nổi tiếng thế giới Tech Athlete vừa chọn ra 52 món ăn có ớt ngon nhất thế giới.
Nem chua là đại diện ẩm thực duy nhất của Việt Nam có mặt trong danh sách và đứng thứ 50.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Các chuyên gia ẩm thực của Taste Atlas gọi nem chua là một món ăn truyền thống của Việt Nam.
Được làm từ thịt lên men và ướp muối. Món nem có vị ngọt, mặn, cay và chua.
Thường được dùng như món khai vị hoặc ăn nhẹ, chấm cùng tương ớt hoặc có thể nướng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh có làng nem đặc sản mang tên Nem Thủ Đức.
Người Thủ Đức ngày xưa vốn tự hào với những lò nem nức tiếng ở Nam Bộ. Dù vậy.
Những lò nem lâu đời tại Thủ Đức ngày xưa giờ cũng đã dần biến mất. Hiện tại.
Lò nem nổi tiếng và lâu đời nhất chừng hơn 50 năm, còn lại ở đây là lò nem bà Chính. Trong.
Món nem có vẻ đơn giản thế, nhưng phải đến khi tận mắt chứng kiến quy trình làm nem.
Mới hiểu hết món ăn này cũng lắm công phu và đòi hỏi nhiều bí quyết riêng.
Thủ Đức mình nó có một cái sản phẩm nem là được đặc sản ở truyền thống ở địa phương. Thì cái nem này nó.
Đặc biệt cái nem Thủ Đức là nó trung hòa giữa các vùng miền, từ miền Bắc, miền Trung, miền Nam.
Và tất cả các cư dân các vùng miền về đây lập nghiệp á, thì Thủ Đức có hình thành em có trên 100 năm rồi.
Thì cái sản phẩm nem này nó phải làm ra để mà tất cả các vùng miền đều ăn được. Cho nên là cái.
Sản phẩm nó hương vị nó đặc trưng của nó là trung hòa giữa vùng miền, không chua lắm mà không có ngọt.
Lắm, nó chua chua ngọt ngọt, cái vị hương vị nó là chua chua ngọt ngọt để tạo cho người tiêu dùng có một cái.
Sản phẩm ăn rất là vừa miệng.
Mỗi ngày gia đình bà Chính bắt đầu làm nem từ lúc 5 giờ 30 sáng, khi mẻ thịt nóng hổi từ lò mổ vừa.
Mang tới, khâu đầu tiên là lóc thịt nạc tinh, không lẫn mỡ và gân để quá trình lên men tốt nhất. Tiếp.
Theo sắc mỏng và giã cho thật nhuyễn, vừa giã vừa cho thêm gia vị, muối, tiêu, đường, mật ong và chút.
Tỏi, rượu. Từ nguyên liệu ấy, tiến hành định hình ép khuôn từng chiếc nem vuông vức rồi gói lần lượt.
Vào các lớp lá chùm ruột, lá ổi, lớp ngoài là lá chuối. Sau 3 ngày lên men tự nhiên thì có thể ăn được.
Trong những công đoạn để làm ra nem Thủ Đức, việc lựa chọn nguyên liệu đóng vai trò rất quan trọng.
Quyết định trực tiếp đến chất lượng sản phẩm.
Cái nem truyền thống của người Việt Nam mình làm là không có sử dụng chất phụ gia, không có sử
Chất cái bảo quản gì hết. Tại vì quá trình lên men tự nhiên bắt buộc cần có vi sinh mà mình dùng hóa.
Chất bảo quản vô á thì nó sẽ diệt hết cái vi sinh đi, thì quá trình lên men nó không có hình thành. Nên ăn.
Truyền thống là bảo đảm cho vấn đề an toàn thực phẩm, vấn đề ở đó và cái nguồn thịt là phải lấy ra cái là.
Phải có nguồn gốc rõ ràng. Từng vùng miền sẽ mang đến một hương vị khác biệt cho nem, nhưng đâu đó.
Tại làng nem Thủ Đức, món ăn này trung hòa được giữa hương vị bên trong và màu sắc bên ngoài. Đây.
Chính là sự kết hợp giữa vị chua, the cay, mặn ngọt, độ dai giòn sắc hồng và mùi hương đặc trưng.
Của nem thành phẩm. Nem Thủ Đức đặc biệt hơn những loại nem khác, đó chính là sắc hồng tự nhiên.
Và mùi thơm dịu đặc trưng do được làm thủ công, không sử dụng hàng the hay lạm dụng nhiều gia vị.
Và cũng chính vì điều này mà những chiếc nem tại làng nem Thủ Đức có độ dai vừa phải và mùi thơm dịu.
Em rất là thích ăn nem là tại vì cái hương vị của nó rất là đặc trưng, nó cũng như là một cái đặc sản.
Của quê hương mình. Thì ăn vô thì nó theo em thì hương vị của nó rất là đặc biệt, nó không có quá.
Mà quá đậm đà nhưng mà nó rất là thích hợp để ăn kèm với các món ăn khác.
Không chỉ sản xuất nem ngon mà mỗi năm có hàng trăm sinh viên từ các trường đại học như.
Nông lâm, sư phạm kỹ thuật, Bách khoa, Công nghệ Sài Gòn Hùng Vương đến đây thực tập nghiên cứu về.
Cách làm nem truyền thống. Sau khi thực tập ở cơ sở thì chúng tôi nhận thấy là rất là khá là phức tạp.
Hơn rất là nhiều. Kiểu như mình sơ hở một cái thôi thì cái mẻ nem của mình nó sẽ bị hư do nhiều cái.
Yếu tố khác nhau như là bao không kỹ hoặc là thịt nguyên liệu nó bị nhiễm khuẩn từ quá trình.
Đầu tiên, cho nên là so với lý thuyết ở trường thì để làm ra một cái món nem chua truyền thống.
Thì nó rất là cầu kỳ công công công phu lắm đó. Nem chua Việt lọt top 52 được bình chọn.
Từ các chuyên gia và thực khách dựa trên các tiêu chí như nổi tiếng, mang tính đặc sản địa phương.
Có hương vị đặc biệt và được nhiều người yêu thích. Đây cũng là danh sách gợi ý món ăn có.
Thể trải nghiệm dành cho du khách trên toàn thế giới có niềm đam mê.